là một cái bệnh tương đối nặng nề và do chúng ta tiếp xúc nạn nghiệp khi chúng ta hết cái bụi đó có
Nhiều cái tổn thương mà do cái bụi nó đi vào trong cái đường hô hấp của mình và nó gây ra một cái tình trạng gọi là suy hô hấp càng ngày càng nhiều hơn. Đây là một cái bệnh tương đối nặng nề và do chúng ta tiếp xúc nghề nghiệp mà khi chúng ta hít cái bụi đó có thể 1 2 năm nó chưa có biểu hiện gì cả, 5 năm, 10 năm bắt đầu có biểu hiện bệnh. Thì cái biểu hiện đầu
Tiên là đôi khi chúng ta chỉ có ho thôi, ho khan không có đàm gì cả. Rồi từ từ chúng ta có thể khó.
Thở và chúng ta đi khám bệnh thì chụp phổi ra thì thấy phổi nó có những nhiều cái đốm trắng, đôi khi.
Người ta gọi là cái bệnh phổi trắng. Hoặc là chúng ta đo cái chức năng phổi thì thấy là cái phổi.
Mình cái chức năng nó sụt giảm rất là nhiều. Nhưng mà cái diễn tiến nó diễn tiến rất là nhẹ.
Nhàng từ từ cho tới khi mà chúng ta phát hiện ra thì không biết làm thế nào để chúng ta quay ngược.
Hay nói là bệnh này càng ngày càng tiến triển nặng hơn. Theo thống kê của Bộ Y tế cho thấy, nước.
Ta có gần 28.000 người lao động mắc bệnh bụi phổi. Tuy nhiên, con số thực tế có thể cao hơn gấp nhiều.
Lần. Trong danh sách 30 nghề nghiệp nằm trong danh mục thanh toán bảo hiểm y tế, bệnh bụi phổi chiếm.
Tỷ lệ cao nhất với 74% các trường hợp. Có rất nhiều loại bụi gây bệnh bụi phổi, trong đó thường.
Gặp nhất là amiang, bụi than và phổ biến nhất là silic. Silic được tìm thấy trong cát, sa thạch.
Granite, đá phiến, kim loại và quặng than. Riêng bệnh bụi phổi silic hình thành và tiến triển chậm.
Thường xảy ra sau khoảng 5 đến 10 năm người bệnh tiếp xúc với loại bụi này. Yếu tố dễ nhiễm bụi phổi.
Là người làm công việc đúc phải tiếp xúc với bụi cát khuân, làm sạch vật đúc. Đẽo mài đá, khai thác.
Quặng có chứa tinh thể silic tự do, sản xuất chế biến đồ gốm, gạch chịu lửa, thủy tinh. Tán.
Nghiền sang quặng đá chứa tinh thể silic tự do. Hiện nay, thực tế cho thấy những người thường xuyên.
Làm việc ở trong nhà máy, mỏ đá hay các mỏ quặng sẽ có nguy cơ cao bị bệnh bụi phổi silic nghề.
Nghiệp, cụ thể là những việc như sản xuất nhựa đường, sản xuất bê tông, sản xuất thủy tinh, nghiền.
Hoặc khoan đá và bê tông, khai thác khoáng sản dễ mắc căn bệnh này. Ho có đờm, khó thở là những triệu.
Chứng thường gặp của bệnh bụi phổi. Trong giai đoạn đầu của bệnh bụi phổi, bệnh nhân mắc bệnh có thể không.
Gặp bất cứ triệu chứng và dấu hiệu nào. Tuy nhiên, khi bệnh tiến triển nặng hơn, người bệnh có thể nhận.
Biết các triệu chứng bao gồm ho, có hoặc không có chất nhầy, tức ngực, khó thở. Người bệnh có thể nhận.
Thấy thở nhiều hơn hoặc thở gấp khi hoạt động như đi bộ hoặc leo cầu thang. Một số người có thể cảm.
Thấy không thở được ngay cả khi nghỉ ngơi. Nếu bị ho khan liên quan đến một phần ở phổi hoặc gây ra rất.
Nhiều sẹo, máu có thể khó tiếp cận được với oxy trong quá trình hô hấp. Tình trạng kéo dài dẫn đến tình.
Trạng thiếu oxy, mức độ oxy máu thấp. Tình trạng thiếu oxy máu chỉ có thể xảy ra khi hoạt động.
Hoặc ngủ. Tình trạng thiếu oxy máu có thể xảy ra bất cứ lúc nào nếu cơn ho nặng hoặc tiến triển. Rất.
Nhiều bệnh nhân bị thiếu oxy máu không biết rằng mức oxy của họ thấp do bản thân sự thiếu oxy máu.
Không phải lúc nào cũng gây ra các triệu chứng như khó thở. Oxy trong máu cung cấp oxy cho tất cả các.
Cơ quan nội tạng. Vì thế, việc nhận biết tình trạng thiếu oxy rất quan trọng để ngăn ngừa các áp lực.
Trên các cơ quan khác, ví dụ như tim và não. Về điều trị, những phương pháp điều trị bệnh phổi rất khó.
Khăn và phức tạp, chủ yếu là sử dụng thuốc kháng sinh, rửa phổi hoặc thở oxy. Bệnh bụi phổi có thể.
Dẫn tới biến chứng nguy hiểm như viêm phế quản mạn tính, suy hô hấp hoặc nhiễm khuẩn cấp tính phế.
Quản phổi. Do đó, việc ngăn chặn bệnh trở nặng hơn là rất quan trọng. Cần sử dụng bảo hộ khi làm việc.
Để phòng ngừa bụi phổi. Người lao động thường xuyên tiếp xúc với bụi khoáng luôn luôn sử dụng các thiết.
Bị bảo hộ như quần áo, kính mắt, khẩu trang chống bụi theo đúng chỉ dẫn của nhà sản xuất. Đặc biệt.
Người thường xuyên làm việc trong nhà máy, công trường chứa bụi silic cần đeo khẩu trang và.
Mặc quần áo bảo hộ trong khi làm việc, sử dụng phương pháp làm ướt để cắt, bào hoặc mài vật liệu.
Tắm rửa và thay quần áo sau khi làm việc, không ăn hoặc uống trong gần khu vực chứa bụi silic.
Rửa tay và mặt trước khi ăn. Đối với những người không làm việc trong môi trường chứa bụi silic.
Để ngăn ngừa bệnh cần thực hiện: duy trì cân nặng với chế độ ăn uống lành mạnh cân bằng, vận động nhiều.
Nhất có thể bằng cách tập thể dục thường xuyên nhưng đừng quá gắng sức. Tránh tiếp xúc amiang.
Tại nhà, nếu bạn đang sở hữu một ngôi nhà cũ nát sẽ rất nguy hiểm bởi chất amiang trong các thiết.
Bị nhà bạn không được an toàn có thể gây tăng nặng bệnh bụi phổi. Tuyệt đối không hút thuốc lá và.
Tiếp xúc với khói thuốc. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin liên quan.